Trong số đó có những dự án có dấu hiệu đã huy động hàng trăm tỷ đồng của người dân, nhưng vẫn để cỏ mọc hoang hóa, khiến cho quỹ đất của thành phố Hà Nội vốn đã không nhiều, nay lại càng bị lãng phí hơn nữa.
đây là quan cảnh của một trong những dự án vốn nóng nhất thủ đô thời điểm năm hai nghìn chín hai nghìn mười
2009-2010 ở khu vực Bắc Cổ Nhuế Chèm, triển khai từ năm 2010, sau 6 năm, đến nay dự án này vẫn chỉ là một bãi đất trống với cỏ hoang mọc đầy. Thậm chí đến một cái biển hiệu về dự án cũng không thấy có.
Từ năm 2010, dự án này được chủ đầu tư quảng cáo trên website của mình với các nội dung như.
Công ty cổ phần đầu tư xây dựng Bạch Đằng TMC đã được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội giao làm chủ đầu tư dự án.
Tổ hợp công trình nhà ở.
Căn hộ cao cấp, văn phòng cho thuê và công cộng tại xã Xuân Đỉnh, huyện Từ Liêm, thành phố Hà Nội với quy mô là 4,97 ha.
Theo quyết định số 1155 ngày 11 tháng 2 năm 2010 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội với tổng mức đầu tư dự kiến là 1.960 tỷ đồng.
Tuy nhiên, dù chỉ mới được giao chủ trương nghiên cứu, Bạch Đằng TMC đã nhanh chóng kêu gọi huy động vốn cho dự án này.
Cụ thể, Bạch Đằng TMC và khách hàng đã ký một thỏa thuận vay vốn.
Mỗi người muốn tham gia mua nhà trên giấy của dự án phải đóng góp hàng trăm triệu cho đến cả tỷ đồng bằng một thỏa thuận vay vốn.
Hỗ trợ vốn doanh nghiệp này cộng với các cái thông tin, tức là về mặt nội dung và các cái thông tin mà được công ty cổ phần đầu tư xây dựng Bạch Đằng TMC giới thiệu kèm theo giới thiệu về mặt dự án, thì bản chất đây là một hình thức kêu gọi và huy động vốn.
Chúng ta phải nói như thế.
Còn lại về cái mặt hình thức thì có thể là dưới dạng thư chào, thư mời, vân vân.
Tóm lại là các đồng chí đang đi, bản chất là đi tìm một cái nguồn vốn từ các nhà đầu tư hoặc các nhà đầu cơ.
Nếu Sở Quy hoạch Kiến trúc chỉ cho phép tới 12 tầng.
Nhưng trong cái thư chào mời và giới thiệu với các cái khách hàng, với nhà đầu tư.
Thì công ty này lại giới thiệu lên đến 25 tầng, đến 29 tầng là không đúng thông tin so với cái quy hoạch được phê duyệt.
Và đây là một hành vi cực kỳ nguy hiểm.
Đáng nói, trong công văn số 1155 của thành phố Hà Nội giao chủ trương cho Bạch Đằng TMC cũng chỉ có thời hạn 12 tháng.
Thế nhưng từ năm 2010 cho đến nay đã là 6 năm, vượt rất nhiều so với thời hạn 12 tháng trên.
Dự án của Bạch Đằng TMC.
Với hàng chục tỷ đồng của người dân đóng góp vẫn chỉ là một bãi đất trống với cỏ hoang.
Trước tình cảnh này, nhiều khách hàng của Bạch Đằng TMC đã lên tiếng đặt câu hỏi về số phận của khoản tiền mình đã đóng góp.
Khi nhóm phóng viên chúng tôi đề nghị được phỏng vấn đại diện công ty Bạch Đằng TMC.
Ông Nguyễn Văn Thường, Chủ tịch Hội đồng Quản trị của công ty Bạch Đằng TMC nhất quyết không chịu trả lời và cho rằng rất bận.
Cái chuyện đấy là cái chuyện trong nội bộ của bọn anh, là. Hay thế, vâng, tốt quá gì nữa.
Vay.
Vốn để kinh doanh chứ không phải làm cái gì cả.
Tức là không phải huy động vốn này.
Không phải huy động vốn mà vay vốn.
Tại vì em thấy là có nói là về thỏa thuận vay vốn ấy thì là.
Nó là một cái kiểu huy động vốn thì không biết là mình.
Vay vốn để sản xuất kinh doanh cho cả công ty, cho tất cả chứ không phải là dành riêng cho một cái dự án nào.
Chưa hết, dự án này theo như quảng cáo là sẽ có các tòa trung cư.
Từ 25 đến 29 tầng.
Nhưng tại văn bản của Sở Quy hoạch Kiến trúc khẳng định.
Tại khu vực này không thể xây dựng cao như thế.
Bởi nó vi phạm quy hoạch 1 trên 500 của cả khu vực đã được duyệt từ trước.
Qua quan điểm là điều chỉnh thì chúng ta cũng phải theo luật.
Thì thứ nhất là điều chỉnh thì cũng phải phù hợp.
đầu tiên là bởi quy hạch chung đã được thủ tướng phê duyệt năm hai nghìn mười một
Tiếp theo là quy hoạch phân khu.
Và đấy, như tôi cũng trao đổi lúc trước.
Ngoài ra phải đảm bảo quy chuẩn tiêu chuẩn.
Hạ tầng xã hội cân đối chung.
Cái đấy là luật cho quy định rồi.
Bởi vì thì tôi cũng trao đổi thêm là tại sao phải điều chỉnh.
Ngay trong văn bản của Sở Xây dựng đóng góp ý kiến về dự án này từ năm 2000.
Đã nhấn mạnh việc không được huy động vốn để xây dựng dự án.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Cũng từ thông tin của Sở Quy hoạch Kiến trúc Hà Nội.
Cho đến nay, dự án của Bạch Đằng TMC chưa thể được thông qua.
Điều này có nghĩa sau 6 năm dài đằng đẵng.
Dự án này vẫn chỉ đang nằm trên giấy.
Và hàng trăm tỷ đồng của người dân đã bị chiếm dụng.
Vẫn chưa thể có hồi kết.
Có dấu hiệu của một cái hành vi huy động vốn trái phép hay không.
Thì tôi nói rằng có dấu hiệu của một hành vi huy động vốn không đúng quy định của pháp luật.
Vấn đề thứ ba.
Có dấu hiệu của một hành vi lừa đảo hay lạm dụng tín nhiệm hay không.
Thì tôi khẳng định luôn là có dấu hiệu của hành vi gian dối.
Mà nếu bây giờ tiền mà nhà đầu tư đã huy động.
Nhưng lại không trả lại cho nhà đầu tư.
Mà cũng không thực hiện dự án.
Thì rõ ràng đây là có mục đích chiếm đoạt.
Và yếu tố cấu thành của tội lừa đảo chiếm đoạt.
Tài sản theo quy định ở điều 139 Bộ luật Hình sự.
Nó là cái gì?
Nó là hành vi gian dối và mục đích chiếm đoạt.
Do đó mà nếu tiếp tục không giải quyết được.
Về mặt dân sự trong trường hợp này.
Thì có thể một bên liên quan cho rằng bị thiệt hại.
Hoàn toàn có thể yêu cầu có thư tố giác.
Gửi tới cơ quan điều tra, viện kiểm sát.
Để đề nghị xem xét về cái hành vi gian dối và mục đích chiếm đoạt.
Rất nhiều lần, nhóm phóng viên chương trình Hộp thư truyền hình nhân dân.
Đã đề nghị được tiếp xúc với đại diện của công ty Bạch Đằng TMC.
Để làm rõ sự việc.
Nhưng đều nhận được câu trả lời từ chối.
Do bận họp, bận đi công tác.
Thưa quý vị và các bạn.
Cỏ dại mọc đầy, đó là hiện trạng của mảnh đất.
Mà công ty Bạch Đằng TMC coi đó là dự án của mình.
Chỉ bằng một văn bản được chấp thuận chủ trương.
Đầu tư nghiên cứu triển khai dự án này.
Tuy nhiên là từ năm 2010 cho đến nay.
Thì mảnh đất này.
Vẫn đang là một mảnh đất hoang.
Công ty Bạch Đằng TMC đã thu của người dân.
Hàng trăm tỷ đồng.
Tuy nhiên, sau 6 năm thì dự án này.
Cũng được Sở Quy hoạch Kiến trúc khẳng định.
Không thể phá vỡ quy hoạch chung.
Mà Sở Quy hoạch Kiến trúc đã phê duyệt.
1 trên 500 của cả khu vực Bắc của Cổ Nhuế Chèm.
Có thể thấy khi nghe quảng cáo và đóng tiền.
Để cùng xây dựng một dự án.
Không ít người dân đã kỳ vọng vào việc.
Sẽ được sở hữu một căn nhà xứng đáng.
Thế nhưng thực tế của một dự án như thế này.
Có thể khiến ước mơ của người dân vẫn chỉ là nằm trên giấy.
Không chỉ riêng dự án TMC Bạch Đằng.
Theo tìm hiểu của phóng viên hộp thư truyền hình.
Trên địa bàn Hà Nội còn tồn tại.
Khá nhiều dự án như thế.
Cá biệt, có dự án mặc dù được phê duyệt.
Từ năm 2008.
Thế nhưng đến nay vẫn không được triển khai.
Chủ đầu tư thì vẫn mặc nhiên thu tiền của người dân.
Và cho đến nay, niềm tin cũng như số tiền.
Mà người dân đã gửi gắm vào đây.
Cho đến thời điểm này cũng vẫn chỉ là bãi đất trống.
Theo đơn thư gửi hộp thư truyền hình.
Bà Trần Thị Hà thường trú tại số 26 B1.
Tập thể quân đội phường Mai Dịch, Cầu Giấy, Hà Nội cho biết.
Từ năm 2000.
Bà đã vay mượn bạn bè một số tiền.
Để ký hợp đồng tự nguyện tham gia góp vốn.
Xây dựng khu du lịch sinh thái cao cấp Tây Thiên Minh.
Với công ty cổ phần thương mại quốc tế.
Tổng số tiền góp trong hai hợp đồng với công ty này.
Là hơn 5,5 tỷ đồng.
Tuy nhiên, sau gần 10 năm thực hiện.
Dự án này vẫn đang nằm trên giấy.
Theo đơn thư phản ánh.
Phóng viên hộp thư truyền hình đã tìm về.
Khu đất hơn 30 ha tại xã Sài Sơn.
Huyện Thạch Thất.
Nơi được cho là dự án biệt thự nghỉ dưỡng cao cấp Tây Thiên Minh.
Thì đây vẫn chỉ là một bãi đất hoang.
Phía sau lưng tôi là 3,3 hectare.
Khu biệt thự nghỉ dưỡng cao cấp Tây Thiên Minh.
Dự án này đã được phê duyệt.
Từ năm 2000.
Tuy nhiên, sau gần 10 năm.
Thì đây vẫn chỉ là bãi đất trống.
Số tiền người dân đầu tư.
Cho dự án đến nay.
Không hiểu là đã được sử dụng vào đâu.
Qua nhiều lần thực hiện.
Thủ tục rút vốn khi dự án vẫn chỉ là.
Dự án trên giấy.
Tuy nhiên, bà Hà và các nhà đầu tư khác.
Cũng chỉ nhận được những lời hứa hẹn.
Cụ thể từ năm 2015 cho đến nay.
Đã có không dưới hai lần công ty cam kết.
Hoàn trả vốn cho nhà đầu tư.
Tuy nhiên, cam kết cũng chỉ là cam kết.
Hết hạn này đến hạn khác.
Công ty lại tiếp tục là một bản cam kết gửi cho khách hàng.
Cái việc mà chúng tôi gồm cái dự án này.
Cạnh Tuần Châu.
Đây là những dự án liền kề thì chúng tôi hiện nay đang triển khai.
Còn cái việc.
Mà về Hà Nội tại sao mà dừng từ 2008?
Cho đến nay.
Là lý do Hà Tây về Hà Nội.
Còn cái này thuộc về lĩnh vực chính phủ.
Không thuộc về lĩnh vực phạm vi công ty.
Chúng tôi được thẩm quyền này.
Báo cáo đồng chí thế. Thế còn cái việc mà cổ đông phải có đơn.
Một là phải có đơn này.
Hai là phải được phép.
Hội đồng quản trị công ty đồng ý.
Có cho rút hay không.
Vì đây là cổ đông.
Ba là sẽ có những phương thức thỏa thuận.
Mà hai bên làm việc.
Chứ còn ngoài ra là công ty.
Phải có đơn trình tự.
Tức là Đức anh mới rút vốn này phải có đơn.
Lý do mà vị giám đốc này đưa ra.
Khi dự án bị chậm tiến độ.
Là vướng mắc khi sáp nhập Hà Tây về Hà Nội.
Là vướng mắc trong khâu giải phóng mặt bằng.
Tuy nhiên, theo tìm hiểu của phóng viên.
Khu vực này hiện đã có nhiều dự án được hoàn thiện.
Và đưa vào sử dụng.
Rõ ràng đây không phải là lý do để phía công ty biện hộ.
Cho việc chậm trễ của mình.
Bởi ngoài bà Hà còn rất nhiều nhà đầu tư.
đang phải chịu hậu quả của việc chậm tiến độ.
Triển khai dự án cũng như không được biết.
Tiền mình đầu tư hiện đang ở đâu.
Tôi nghĩ là trong trường hợp.
Mới chỉ có làm.
Có cái móng không mà ông đã vi phạm thế.
Nghiêm trọng nếu có vi phạm.
Thì thu hồi.
Cái giấy phép ấy lại.
Không cấp nữa và thậm chí thu hồi.
Cái miếng đất đấy lại.
Ông bỏ ra bao nhiêu tiền ông mua.
Thì bây giờ tôi đền bù cho ông cái đó.
Tôi thu hồi lại, tôi lại đấu giá cho.
Một cái anh khác làm.
Thì phải có một cái sự.
Chế tài nghiêm túc thế.
Thì mới có cái.
Có tác dụng răn đe.
Chứ nếu mà chúng ta cứ.
Cao thấp gì cũng cho.
Tồn tại cả thì không ổn.
Có thể thấy, Hà Nội hiện đang còn rất nhiều.
Dự án bất động sản bị bỏ hoang.
Trong khi thành phố lại đang rất khan hiếm.
Quỹ đất dành cho phát triển.
Chỉ có thể bằng cách xử lý nghiêm và triệt để.
với những dự án này và áp dụng những chế tài cứng rắn.
Kể cả đối với chủ đầu tư.
Thì mới mong tình trạng hoang hóa đất.
Chiếm dụng vốn kể trên mới được hạn chế.
Trong tuần vừa qua.
Thông qua số điện thoại đường dây nóng.
Chương trình Hộp thư truyền hình nhân dân.
Đã nhận được khá nhiều phản ánh.
Của độc giả về các vấn đề liên quan đến.
Xã hội, chính sách và đời sống.
Của người dân.
Sau đây chúng tôi xin trích một số ý kiến phản ánh tiêu biểu.
Tên tôi là Đỗ Minh Thúy.
Hiện là một trong những hộ dân đang sinh sống.
Trên đường Nguyễn Tri Phương.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tôi muốn phản ánh lên kênh truyền hình Nhân Dân.
Một số vấn đề về việc đền bù.
Giải phóng mặt bằng của các hộ dân đang sinh sống.
Hai bên đường Nguyễn Tri Phương.
Con đường dài chỉ có 1,2 km.
Được chia làm 4 đoạn.
Và hoàn thành vào năm 2000.
Nhưng mà cách nhau vài chục mét.
Mà có hộ được bồi thường tiền tỷ.
Có hộ không được nhận tiền như vậy.
Thì từ khi con đường được xây dựng xong.
Năm 2010 đến nay.
Chúng tôi liên tục gửi đơn kiến nghị.
Ủy ban Nhân dân thành phố đề nghị bồi thường.
Giải phóng mặt bằng theo đúng quy định.
Nhưng chỉ được nhận được câu trả lời là.
Ngân sách của thành phố khó khăn.
Chưa thể bố trí kinh phí để bồi thường hỗ trợ.
Cho các hộ dân thuộc dự án đường Nguyễn Tri Phương. Kính mong các cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk xem xét giải quyết dứt điểm cho chúng tôi. Tôi tên là Nguyễn Văn An và hiện tôi đang sống tại xã Châu Thôn, huyện Quế Phong của tỉnh Nghệ An. Trong thời gian gần đây thì nhiều người dân rộ lên cái phong trào là vào rừng khai thác cái một loại, họ bảo là loại dược liệu có thể nấu để uống.

Quan chức năng là thanh tra Bộ Y tế, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Sở Tài nguyên và Môi trường Hưng Yên.
Về các vấn đề liên quan.
Trong thời gian tới, chương trình hộp thư truyền hình.
Và ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được.
Sự hợp tác giúp đỡ của các cấp các ngành.
Các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội.
Để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Mọi thông tin phản ánh xin gửi về địa chỉ.
Chuyên mục Hộp thư truyền hình nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Địa chỉ thư điện tử.
Hộp thư truyền hình a nhân dân.
Và số điện thoại đường dây nóng.